Bên cạnh những người trở về từ vùng dịch thì tất cả các trường hợp F2 cũng sẽ được tiến hành xét nghiệm.
Đây là nỗ lực tăng cường kiểm soát triệt để dịch bệnh COVID-19 đang được Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Quảng Nam phối hợp với thành phố Tam Kỳ thực hiện.
Ngay khi có thông báo của Trung tâm Y tế thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam, người dân thuộc diện F2 và trở về từ vùng dịch đã tự giác đến trạm y tế của các xã phường trên địa bàn để lấy mẫu xét nghiệm SARS-CoV-2.
Tại đây, người dân được cán bộ y tế hỗ trợ các khâu khai báo, lấy số thứ tự, lấy mẫu dịch tễ. Tất cả các khâu đều được diễn ra nhanh chóng, đảm bảo đúng quy trình phòng chống dịch COVID-19.
Nếu như mà sáng ngày hôm nay lấy mẫu thì đây là một trong những cái việc rất là quan trọng để mình ngăn chặn cái dịch bệnh trong thời gian tới. Thì điều đó nó sẽ giúp cho bản thân mình bảo vệ cộng đồng.
Theo kế hoạch, việc lấy mẫu xét nghiệm sẽ được thực hiện ở tất cả các xã, phường của thành phố Tam Kỳ.
Mỗi ngày triển khai tại 6 xã phường với sự tham gia.
Của 10 cán bộ y tế. Đợt xét nghiệm này cũng tiếp nhận một số trường hợp vừa mới trở về từ vùng dịch chưa khai báo y tế và một số người thuộc diện F2 chưa khai báo.
Mục đích của cái đợt xét nghiệm này là sàng lọc tất cả những ca có nguy cơ dương tính tại cộng đồng.
Có nhiều cái ca là người ta trốn tránh, không khai báo, không đi cách ly, nhưng mà cho đến giờ người ta đi khai báo rất đông.
Và Trung tâm Phòng chống dịch bệnh CDC cũng đã dự trù cái nguồn để xét nghiệm.
Trong đợt này sẽ có trên
600 người dân của thành phố Tam Kỳ được lấy mẫu xét nghiệm SARS-CoV-2 và sau 2 ngày, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Quảng Nam sẽ trả kết quả xét nghiệm.
Qua đợt lấy mẫu xét nghiệm này sẽ giúp thành phố Tam Kỳ tầm soát được dịch bệnh, dễ dàng khoanh vùng và truy vết nếu xuất hiện ca dương tính với COVID-19, đồng thời ngăn chặn có hiệu quả dịch bệnh COVID-19 lây lan trong cộng đồng.